Tối qua tại thành phố Đà Nẵng, mưa lớn đã giảm dần, nhiều tuyến đường và khu dân cư trên địa bàn quận Hải Châu, Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn, Liên Chiểu, Hòa Vang nước đã rút.
Tuy nhiên thì trước diễn biến phức tạp của mưa lũ, công an các đơn vị địa phương tại Đà Nẵng vẫn túc trực xuyên đêm, sẵn sàng triển khai phương án ứng phó và hỗ trợ cho người dân, ghi nhận của phóng viên tại một số địa bàn khu dân cư còn ngập sâu.
Thưa quý vị, do nằm ở khu vực trũng thấp nên khu dân cư nằm ở kiệt 251 đường Thái Thị Bôi, phường Chính Gián, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vẫn còn ngập sâu đến 1 mét.
Hiện tại thì công an phường Chính Gián vẫn duy trì công tác ứng trực, một tổ gồm 10 thành viên giúp đỡ người dân hoặc là vận chuyển nhu yếu phẩm.
Với phương châm không chủ quan, không lơ là trước diễn biến phức tạp của mưa lũ và rút kinh nghiệm từ đợt lũ lịch sử năm 2022, Công an thành phố Đà Nẵng túc trực 4.000 cán bộ chiến sĩ, sẵn sàng phương tiện cứu nạn cứu hộ trong mọi tình huống có thể xảy ra.
Nhờ sự chủ động triển khai đồng bộ của toàn lực lượng, Đà Nẵng chưa ghi nhận thiệt hại nặng do mưa lũ gây ra. Nhiều tuyến đường chính, nước đã rút hết, giao thông đi lại thuận lợi.
Hiện tại chỉ còn một số khu dân cư còn ngập lụt như Thái Thị Bôi, Khe Cạn quận Thanh Khê, Đồng Xoài Mẹ Suốt quận Liên Chiểu, mỗi điểm đều có lực lượng phương tiện sẵn sàng. Huy động lực lượng sẵn sàng ứng trực chiến đấu và khi có sự việc ngập lụt xảy ra thì sẵn sàng xuống địa bàn để kịp thời ứng phó và không để.
Báo cáo nhanh của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, chính quyền Đà Nẵng hiện đã tiến hành sơ tán mở rộng địa bàn lên đến 5.369 người dân để đảm bảo an toàn.
Trong đó quận Liên Chiểu sơ tán cao nhất là 4.726 người. Dự báo mưa lớn vẫn còn có thể kéo dài vài ngày tới và diễn biến phức tạp.
Bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng chức năng, người dân cần chủ động để ứng phó mưa lũ xảy ra bất ngờ, không để bị động.